Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phan Đình Thành đã thành khẩn khai nhận hành vi của mình.
Trước đó vào trưa ngày 28 tháng 6 năm 2019, Thành ra vườn gom rác trong vườn rồi đốt.
Do trời nóng, gió tây nam thổi mạnh nên lửa đã cháy lan ra khắp vườn và lan sang khu vực rừng thông phía sau nhà Thành.
Hậu quả vụ cháy đã bắt đầu từ khu vực rừng phòng hộ thuộc thôn 7 xã Xuân Hồng.
Lan rộng ra khu vực rừng phòng hộ thuộc một số thôn khác của xã Xuân Hồng và khu vực thị trấn Xuân An.
Hiện nay công an huyện Nghi Xuân đang củng cố hồ sơ tài liệu để tiến hành khởi tố đối với vụ án, khởi tố bị can.
Sáng nay ngày 30 tháng 6, lực lượng công an huyện Nghi Xuân, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện phối hợp với các ngành liên quan.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, xác định các thiệt hại và các căn cứ liên quan tại vườn nhà Phan Đình Thành.
Sinh năm 1973, trú tại thôn 7, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân của tỉnh Hà Tĩnh.
Vâng, đến thời điểm hiện tại thì lửa vẫn đang tiếp tục.
Tàn phá khu vực rừng tại các địa phương huyện Nghi Xuân, Hương Sơn, Cẩm Xuyên.
Cùng với hàng ngàn người tham gia chữa cháy, hơn 1.300 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng vũ trang của tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng đang căng mình khống chế giặc lửa từ đêm qua cho đến ngày hôm nay.
Kiên quyết không để lửa cháy lan làm ảnh hưởng đến những khu vực có nhà dân sinh sống.
Đến trưa nay, tại khu vực thôn 9, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, rừng vẫn đang tiếp tục cháy.
Và có chiều hướng lan xuống bìa rừng.
Hơn 945 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng quân khu 4, cảnh sát biển, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Nghệ An.
Bộ đội, công an, biên phòng Hà Tĩnh đang cùng hàng ngàn người dân và lực lượng tổ chức đoàn thể khác.
Vẫn đang thay nhau liên tục chiến đấu với giặc lửa.
Ngoài việc tiếp tục bơm nước sông Lam và các hồ xung quanh lên để dập tắt đám cháy.
Thì toàn lực lượng đang tập trung dựng hàng trăm mét đường băng cản lửa để hạn chế tối đa thiệt hại do đám cháy gây ra. Lực lượng công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng. Chúng ta đã huy động được là 9 xe chữa cháy và 120.

thì toàn lực lượng đang tập trung dựng hàng trăm mét đường băng cản lửa để hạn chế tối đa thiệt hại
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nghi Xuân. Mệt mỏi, nóng rát, thế nhưng tất cả mọi người đều gồng mình trong biển lửa.
Những bữa cơm vội trong rừng, những giọt mồ hôi đổ xuống với quyết tâm cao nhất, đảm bảo an toàn tính mạng của người dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Vừa ngay trong trưa nay, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã đi kiểm tra thực địa tình hình cháy rừng tại huyện Nghi Xuân, Hương Sơn, động viên các lực lượng chữa cháy và thăm hỏi một số hộ dân trên địa bàn.
Đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính ghi nhận những nỗ lực của các lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ, lực lượng cứu hỏa và chính quyền địa phương trong việc ứng phó kịp thời, linh động phương án ứng cứu, dập tắt lửa, giảm thiểu hậu quả.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhận định, quan trọng nhất bây giờ là phải khoanh vùng cục bộ, ứng cứu dứt điểm để khống chế hoàn toàn đám cháy, phải đảm bảo an toàn cao nhất cho tính mạng và tài sản của người dân.
Đồng chí lưu ý, địa phương cần nâng cao cảnh giác, cảnh báo trên mọi kênh thông tin. Theo đó, thực hiện công tác giáo dục pháp luật để nâng cao ý thức cho người dân trong công tác bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Động viên các lực lượng đang trực tiếp tham gia chữa cháy, đồng chí Phạm Minh Chính đã chia sẻ những khó khăn vất vả của lực lượng, đồng thời mong muốn các lực lượng tiếp tục làm tốt công tác, đảm bảo an toàn cho nhân dân, khống chế hoàn toàn cháy tại địa bàn Nghi Xuân trong thời gian sớm nhất.
Chiều cùng ngày, đồng chí Phạm Minh Chính đã trực tiếp đến hiện trường cháy rừng tại xã Sơn Lễ, huyện Hương Sơn để chỉ đạo công tác chữa cháy. Đồng chí Phạm Minh Chính đã có buổi làm việc với các lực lượng chữa cháy trên địa bàn Hương Sơn, đồng thời tặng quà các lực lượng đã không quản ngại khó khăn vất vả và góp phần giữ bình yên cho nhân dân.
Tiếp tục với những tin tức khác.
sau hơn mười tám giờ bỏ chân đồng chí phạm minh chính đã trực tiếp đến hiện trường cháy rừng tại xã sơn lễ huyện hương sơn để chỉ đạo công tác chữa cháy
38 tuổi, nghi phạm liên quan đến cái chết của bà Trần Thị Mộng Hoa, 53 tuổi, đã bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ khi đang trốn tại một quán cà phê thuộc xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước.
Bước đầu nghi phạm Châu Ngọc Hưng khai nhận tối ngày 29 tháng 6 sau khi uống rượu và ăn cơm xong, Hưng cùng với cha mẹ sang nhà hàng xóm để hát karaoke. Hát được 15 phút thì bà Hoa và Hưng đi về nhà trước.
Khi về đến nhà, giữa Hưng và bà Hoa đã xảy ra cự cãi do mâu thuẫn về tiền bạc. Trong lúc tức giận, Hưng đã dùng kéo sát hại mẹ mình rồi bỏ trốn. Đến khoảng 21 giờ 30 phút cùng ngày, ông Văn, cha kế của Hưng về nhà và phát hiện thấy bà Hoa đã chết trên nền nhà ở gần cửa buồng nên trình báo công an phường Tân Xuân. Hiện cơ quan công an đang tạm giữ Châu Ngọc Hưng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thế nhưng câu chuyện thật như đùa này lại xảy ra ở đơn vị đào tạo nghề công lập từng có uy tín tại khu vực Trung du Bắc Bộ, trường cao đẳng nghề Phú Thọ.
Chị Phùng Thị Tuyết Lan và chị Phùng Thị Lành từng là sinh viên lớp CT2, CT3, Cao đẳng Công nghệ Thông tin khóa 2015, 2018, trường Cao đẳng nghề Phú Thọ.
Mặc dù nghỉ học giữa chừng chưa lâu, tuy nhiên họ lại không thể nhớ nổi những thông tin đơn giản nhất.
Chị đi học lớp cao đẳng công nghệ thông tin của trường cao đẳng nghề mở tại xã Kim Thượng từ bao giờ?
Địa điểm học ở đâu?
Học ở dưới Xóm Mu đó. Cũng tùy nơi anh ạ. Học máy thì học ở trên trường cấp 2. Máy học trường cấp 2. Còn học lý thuyết học ở dưới nhà văn hóa Xóm Mu.

máy học trên trường cấp hai
Giờ.
tiếp theo học nước giữa nước mắt hoa sông
Việc học của mình.
việc học của mình đi học không nhớ
Em chả nhớ đâu. À, đấy à?
Chị có cùng học cùng lớp chị Lan không? Không nhớ.
Đây là bảng kết quả học tập rèn luyện kỳ 1 năm học 2017-2018 của hai lớp cao đẳng nghề công nghệ thông tin khóa 16.
Có chữ ký của chị Đinh Thị Phương Thùy, cán bộ phòng đào tạo.
Theo bảng điểm này, chị Lành và chị Lan mỗi người có 4 trên 7 đầu điểm.
Nghi vấn về chất lượng đào tạo, chúng tôi đã liên hệ với một số học viên khác theo danh sách lớp học.
Rất bất ngờ, nhiều người cho biết họ đã nghỉ học từ lâu.
Thế nhưng chẳng hiểu vì lý do gì lại vẫn có điểm tổng kết và điểm rèn luyện bình thường.
Trong số đó có người đã đi làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc từ vài năm trước.
nhưng vẫn có điểm năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thậm chí có người còn không làm thủ tục nhập học, nhưng sau 2 năm vẫn được xếp loại điểm rèn luyện.
Đáng chú ý, con dâu của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Kim Thượng nghỉ học từ năm 2015 nhưng đến năm 2017 vẫn bị ép có điểm.

Đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác trên cả nước.
Đại diện Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tuyến đường sắt số 1 Bến Thành Suối Tiên đang tăng tốc, dự kiến về đích cuối năm 2020.
Hai máy biến áp hiện đại T1, T2 vừa được đưa về trạm Bình Thái để lắp đặt.
Từ đầu tháng 6 năm 2019, nhà thầu Hitachi bắt đầu lắp đặt các thiết bị trong trạm biến áp.
Để chuẩn bị cho công tác thử nghiệm và đóng điện cung cấp điện cho các trạm biến áp 22 kV Suối Tiên và OCC.
Ưu điểm đầu tiên tại trạm Bình Thái là diện tích nhỏ gọn.
Hệ thống thiết bị GIS có kích thước chỉ bằng 1/10 diện tích xây dựng một trạm biến áp ngoài trời có cùng quy mô và công suất.
Điều này rất phù hợp với thành phố Hồ Chí Minh, nơi có công suất tiêu thụ điện lớn nhưng không có nhiều diện tích.
Trạm 110 kV Bình Thái cũng được trang bị hệ thống điều khiển giám sát tiên tiến.
Có khả năng theo dõi thao tác thiết bị từ xa từ trung tâm điều độ OCC.
Trạm biến áp 110 kV Bình Thái hoàn toàn đáp ứng các tiêu chí trạm biến áp hiện đại không người trực.
Với nỗ lực đua cùng tiến độ dự án tuyến đường sắt số 1, cán bộ viên chức cùng các kỹ sư công nhân.
Đang đặt mục tiêu sớm đưa trạm biến áp vào vận hành khai thác sớm nhất.
Để đạt được mục tiêu đưa dự án tuyến đường sắt số 1 về đích đúng thời hạn.
Trước tình trạng xe chạy hợp đồng hoạt động bát nháo ở khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải, đồn công an sân bay và lực lượng an ninh của cảng hàng không.
Đã phối hợp xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Chỉ trong tháng 5, số tiền xử phạt vi phạm là 1,6 tỷ đồng.
Khu vực cửa ngõ ra vào sân bay Tân Sơn Nhất luôn là điểm nóng về tình trạng ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là vào giờ cao điểm và những ngày lễ.
Tại khu vực ra vào ga quốc nội, nhiều xe ôm công nghệ, xe hợp đồng hoạt động bát nháo.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, tình trạng trên đã được kéo giảm đáng kể.
Có khá hơn đấy, chứ năm ngoái là tôi đi cứ từ 3 rưỡi 4 giờ trở đi kẹt không đi nổi luôn.
Ra đến Cộng Hòa luôn. Cái lực lượng giao thông chắc cái hồi là chưa chặt chẽ như bây giờ.
Bây giờ thì thấy thoáng hơn đấy.
Có chặn đường thì nó cũng khá hơn, nhưng mà khúc này thì đỡ kẹt hơn, nhưng còn khúc về.
Lăng Cha Cả kẹt dữ lắm. Thì nói chung thấy cũng mấy anh cảnh sát giao thông cũng có.
Lý những mấy cái vi phạm đậu xe hay là này kia nọ cũng thấy cũng có.
Trong thời gian vừa qua thì hoạt động vận tải hành khách trong khu vực cảng hàng không quốc.
Nhất thì cơ bản đã chấp hành và ý thức tốt hơn so với thời gian trước đây.
Thì 6 tháng đầu năm 2019 thì các lực lượng thông qua phối hợp cũng đã xử lý hơn 560 vụ.
Vi phạm với số tiền xử phạt hơn là 1,6 tỷ đồng.
Do đó thì tình hình hoạt động trong khu vực cảng hàng không quốc.
Nhất thì đánh giá có chuyển biến rất nhiều hơn so với trước khi mà chúng ta.
Chưa thực hiện cái kế hoạch phối hợp liên ngành này.
Trong số 562 vụ vi phạm, lực lượng chức năng đã tước giấy phép lái xe 2 tháng 63 trường hợp.
Tạm giữ phương tiện một trường hợp, tịch thu phù hiệu một trường hợp, tước phù hiệu 2 tháng một trường.
Hợp. Đây chủ yếu là các loại taxi công nghệ, xe hợp đồng đón trả khách ra vào sân bay.
Trong quá trình xử lý các vi phạm, đặc biệt là các phương tiện hoạt động hợp đồng sử dụng các phần.
Mềm như là Grab hoặc là các phần mềm kết nối ứng dụng khác đó thì cũng có những cái khó khăn nhất định.
Tuy nhiên thì do đây là kế hoạch liên tịch ba bên thì việc phối hợp phát hiện để xử lý đồng bộ nó.
Tăng cái tính hiệu quả hơn so với lực lượng thanh tra sở khi mà thanh tra độc lập. Bởi vì khi xử lý các.
Cái phương tiện này đó thì thường phải có cái sự hợp tác của cái hành khách.
Đi chuyến xe đó và cái sự chống đối của tài xế khi mà sử dụng các phần mềm.
Gia thì trước đây thì có, nhưng mà thông qua phối hợp thì cơ bản các tài xế này nó thừa nhận những.
Hành vi vi phạm và sau đó mình tiến tới xử lý vi phạm theo quy định thì nó cũng hiệu quả hơn so với.
Động thái kiểm tra chốt chặn xử lý của tổ công tác liên ngành đã nâng cao ý thức của tài.
Xế giúp giao thông ở khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đi vào nề nếp, hạn chế tình.
Trạng ùn tắc vào giờ cao điểm. Tuy nhiên cần phải duy trì thường xuyên, bên cạnh đó cần phải tuyên.
Truyền rộng rãi nhiều hơn nữa. Đầm An Khê thuộc xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, rộng lớn.
Và có hệ sinh thái vô cùng phong phú. Nơi này cũng là môi trường sống lý tưởng của trai nước ngọt.
Đầm An Khê với diện tích mặt nước khoảng 347 hectare thuộc xã Phổ Khánh, giáp ranh xã Phổ Thạnh.
Huyện Đức Phổ. Hệ sinh thái của hồ rất phong phú, gồm các loại cá ốc và nhiều nhất chính là trai.
Nước ngọt. Đặc điểm của loài trai nước ngọt là ẩn dưới cát nên rất khó thấy. Thịt của loài trai.
Nước ngọt này rất thơm ngon. Nếu mà nấu cháo thì đem về mình cũng luộc ra xong rồi mình lấy con này.
Mình nấu cháo thôi, mình ăn thôi. Ngày xưa cái đó đây rất là nhiều bón này, thậm chí bữa hôm nay vẫn còn.
Người ta bắt để người ta bán này, bán chở đi thành phố đó. Nguồn thủy sản ở đây đang dần cạn kiệt do sự.
Thay đổi môi trường nước, thời tiết dần khắc nghiệt hơn đã làm ảnh hưởng đến việc sinh sản và phát triển của loài trai nước.
Ngọt, chúng không còn xuất hiện nhiều ở vùng cát gần bờ. Nhưng hôm nay là bị tuyệt chủng do là nắng nóng.
Lại là cái môi trường sinh thái nó bị mất cái sinh vật mặt nước đi, cho nên là nó chết nhiều.
Đầm An Khê là nguồn sống của nhiều người dân Phổ Khánh. Do đó, để duy trì được sinh kế từ đầm thì.
Việc bảo tồn hệ sinh thái nơi đây rất quan trọng và cần được thực hiện khẩn trương. Có như vậy thì.
Người dân không chỉ có lợi từ nguồn trai nước ngọt mà còn từ các sản vật khác vốn đã rất phong phú từ thời Sa Huỳnh.
Sửa đổi chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 với nhiều điểm mới đáng chú ý như mở rộng.
Phạm vi áp dụng một số quy định với khu vực ngoài nhà nước hoặc tăng cường các cơ chế kiểm soát.
Giám sát, ngăn chặn nguy cơ xảy ra tham nhũng.
Trong đó áp dụng nhiều quy định ngăn chặn các hành vi tham nhũng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Với 10 chương và 96 điều quy định cụ thể về các nhóm vấn đề trong lĩnh vực phòng chống tham nhũng như.
Trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân trong công tác phòng chống tham nhũng, mở rộng phạm vi.
Đối tượng có trách nhiệm kê khai tài sản, mở rộng phạm vi tài sản phải kê khai hay các biện pháp xử.
Lý với hành vi tham nhũng. Luật phòng chống tham nhũng đã có những điểm mới hoàn thiện hơn.
Trong quy định các cơ chế ngăn chặn để xảy ra hành vi tham nhũng.
Bên cạnh vấn đề trách nhiệm của người đứng đầu, luật cũng đã giao trách nhiệm kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng cho các cơ quan chuyên trách như kiểm.
Toán nhà nước và thanh tra. Tuy nhiên, nhìn từ thực tế một số vụ việc trong lĩnh vực phòng chống tham nhũng thời gian vừa qua đã và đang cho thấy cần có những chế tài cụ thể hơn nữa để ngăn chặn nguy cơ xảy ra hành vi tham nhũng một cách hiệu quả.